Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo xúc tiến đầu tư Việt Nam Hàn Quốc trong ngành công nghiệp robot và tự động hóa nhằm tăng cường liên kết giữa cộng đồng khoa học trong và ngoài nước về công nghiệp robot, tìm ra giải pháp để thúc đẩy hơn nữa việc phát triển công nghệ robot tại Việt Nam.
Tại buổi hội thảo, 11 doanh nghiệp sản xuất robot lớn của Hàn Quốc cùng các chuyên gia Việt Nam đã cùng chia sẻ tầm nhìn chiến lược với các cơ quan chính phủ, doanh nghiệp và tổ chức trong nước về cách tiếp cận, phát triển ngành công nghệ tự động hóa của Hàn Quốc ở Việt Nam.